Tối qua ngày 6 tháng 5, Trung tâm Truyền hình Việt Nam khu vực miền Trung Tây Nguyên phối hợp với tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt Hậu phương và Tiền tuyến tại quảng trường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Chương trình Hậu phương và Tiền tuyến được dàn dựng công phu với ba chương: Hậu phương của thời kỳ chống Pháp, đóng góp cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Hậu phương lớn trong kháng chiến chống Mỹ, là tiền tuyến năm 1965 và tự hào đất mẹ.
9 năm kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp, Thanh Hóa đóng góp sức người sức của để làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Mươi năm tiếp theo, Thanh Hóa là tuyến lửa vững chắc bảo vệ vùng trời miền Bắc, điển hình là trận chiến bảo vệ cầu Hàm Rồng trong những ngày tháng 4 năm 1965.
Những đóng góp và hy sinh của người dân xứ Thanh trong chiến dịch Điện Biên Phủ được Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định.
Bây giờ tiếng Việt Nam đến đâu, tiếng Điện Biên Phủ đến đó.
Tiếng Điện Biên Phủ đến đâu, đồng bào Thanh Hóa cũng có một phần vinh dự đến đó.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày chiến thắng Điện Biên Phủ, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã tổ chức các hoạt động ý nghĩa giúp thiếu nhi hiểu hơn về chiến thắng Điện Biên Phủ như tổ chức Chiến sĩ nhỏ Điện Biên.
Thi vẽ tranh tự hào chiến thắng 70 năm Điện Biên Phủ, thi tìm hiểu tem biêu chính với chủ đề 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ qua con tem biêu chính.
Thông qua những hoạt động này nhằm khơi dậy niềm tự hào dân tộc.
Lòng biết ơn sâu sắc của thế hệ măng non đối với sự hy sinh của các thế hệ cha anh, từ đó tiếp tục phấn đấu rèn luyện để trở thành công dân có ích cho quê hương đất nước.
Thưa quý vị, Ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức triển lãm ảnh với chủ đề Chiến thắng Điện Biên Phủ, sức mạnh Việt Nam, tầm vóc thời đại tại phố đi bộ Nguyễn Huệ và đường Đồng Khởi, quận.
Ban tổ chức trưng bày 97.
Hình ảnh với chủ đề Chiến thắng Điện Biên Phủ, sức mạnh Việt Nam, tầm vóc thời đại, tái hiện lại hoàn cảnh lịch sử, những chủ trương quyết định chiến lược, chiến thuật sáng suốt, tài tình của Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp và Bộ Chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ.
Diễn biến những trận đánh oanh liệt gắn với những địa danh lịch sử như Him Lam, Độc Lập, đồi A1, sân bay Mường Thanh.
Đặc biệt là tinh thần đại đoàn kết toàn dân từ cán bộ, chiến sĩ đến lực lượng thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, tất cả vì Điện Biên Phủ chiến thắng.
Bên cạnh đó còn trưng bày những hình ảnh về cảnh quan thiên nhiên kỳ vĩ, văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc thiểu số nơi đây, với các lễ hội, chợ phiên, ẩm thực, trang phục truyền thống, mang đậm bản sắc dân tộc.
Các giá trị văn hóa lịch sử đặc trưng của từng địa phương nói riêng và vùng Tây Bắc nói chung. Triển lãm diễn ra đến hết ngày 12 tháng 5.